Mỗi cây cầu dân sinh được hoàn thiện là món quà ý nghĩa dịp đầu xuân.
Góp phần tạo điều kiện cho người dân phát triển kinh tế, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Trước đây, khi chưa có chiếc cầu treo này.
Việc đi lại của người dân xã Lưu Lương, huyện Cẩm Khê, tỉnh Phú Thọ gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt trong mùa mưa lũ.
Trên địa bàn xã đã hình thành các cầu nhỏ nhưng có nhiều rủi ro.
Nhiều học sinh đi học qua sông đã bị lũ cuốn trôi, gây tang thương cho các hộ gia đình nơi đây.
Nay khi cây cầu mới được xây dựng và đưa vào sử dụng thì nỗi lo đuối nước đã không còn.
Cây cầu Đồng Chè đã hoàn thành.
Từ nay, cảnh người dân lo sợ mỗi lần qua cầu tạm hay các em nhỏ qua suối mùa mưa lũ không còn là cơn ác mộng.
Câu chuyện mà bà Phùng Thị Lân kể bây giờ chỉ còn là chuyện cũ.
nhiều học sinh đi học qua sông đã bị lũ cúng
Cây cầu thôn Tiên Phong, xã Yên Tập là cây cầu đầu tiên được hoàn thiện và đưa vào sử dụng trước Tết Nguyên đán của tỉnh Phú Thọ.

12 m, rộng 3 m. Trước đây khi chưa có cây cầu, vào mùa mưa lũ, thôn Tiên Phong gần như bị cô lập hoàn toàn bởi con ngòi me này.
Người dân trong xóm Tiên Phong vẫn còn nhớ cảnh người bị lũ cuốn trôi vào trận lũ lịch sử năm 2000.
Có cây cầu mới, người dân phấn khởi bởi từ nay đã có cây cầu mới để đi, không còn cảnh khó khăn khi qua sông qua suối nữa.
Cây cầu kịp hoàn thành đưa vào sử dụng, phục vụ cho bà con đi lại trong dịp Tết.
Niềm vui hiện rõ trên nét mặt một nắng hai sương của người nông dân bởi ước mơ bao đời đã thành hiện thực. Trước kia đây là một cái cây cầu cũng đã xây dựng lâu, cũ nát. Với dân chúng tôi đây có những lúc mà có những người qua đời là đi đều phải là từng người một đi, hoặc là không thể đi được tất một lúc được, vì những cái cây cầu nó sợ là xuống nó đi nó bị gãy mất. Và trong khi đó mùa lũ ấy thì cũng rất là khó khăn vì cô lập.
Khi mà được lưu thông cây cầu này thì mọi người đều rất là phấn khởi, đến giờ này là cầu rất là lưu thông và chuẩn bị đón một cái năm mới này là rất là bà con rất là phấn khởi.
Về mùa lũ thì tại cái vị trí xóm Tiên Phong này là bị cô lập, không đi lại được.
Và trong năm 2015 ấy, trận lũ năm 2015 ấy, thì đã xảy ra là lũ cuốn trôi người trên cái vị trí cầu Tiên Phong này, cho nên là cái việc đi lại của nhân dân rất là khó khăn.
Khi xây dựng xong hai cây cầu này.
Thì nhân dân có cái cầu để đi lại, để giao thương, kết nối giữa địa phương với các vùng miền khác.
Nó tạo cái động lực để phát triển kinh tế xã hội rất là mạnh mẽ cho nhân dân các địa phương mà được hưởng lợi ở hai cây cầu này.
Còn đây là cây cầu Xóm Mỏ, nằm tại điểm cực nam của tỉnh Phú Thọ, bên bờ con suối chảy dọc trong lòng xã.
Thôn Xóm Mỏ, xã Thanh Sơn.
Bị chia cắt bởi con suối này.
Để vượt qua con suối, người dân địa phương đã dựng cầu tạm bằng những cây tre ghép vào nhau.
Cây cầu tạm chỉ đủ chỗ cho người đi bộ, đi xe đạp.
Còn các phương tiện giao thông khác, người dân phải gửi tại những hộ dân nằm bên kia bờ suối.
Cuối năm 2018, thôn Xóm Mỏ được đầu tư xây dựng cầu dân sinh bằng bê tông từ dự án LRAM của Ngân hàng Thế giới.
Cầu được thiết kế theo tiêu chuẩn đường giao thông nông thôn, bản vĩnh cửu bằng bê tông cốt thép.
Chúng tôi đến thăm cây cầu Xóm Mỏ khi cây cầu dân sinh đã cơ bản được hoàn thiện.
Người đi bộ và các phương tiện thô sơ có thể đi qua.
Bà con trong thôn rất phấn khởi.
Tất cả từ người dân đến công nhân xây dựng cầu đều háo hức đẩy nhanh tiến độ thi công.
Mong sớm hoàn thành công trình để phục vụ cho bà con.
Mục tiêu của chúng tôi là hoàn thành xong trước Tết.
Bây giờ anh em công nhân cũng rất cố gắng đẩy nhanh tiến độ để rất mong là thời tiết ủng hộ.
Để cho thời tiến độ nó nhanh xong trước Tết.
Để cho bà con có cây cầu đi trong Tết này.
Về mặt chính quyền địa phương và bà con rất tạo điều kiện ủng hộ về mặt bằng thi công.
Mọi cái sinh hoạt đây cũng là anh em công nhân thì cũng gần bà con.
Cũng có cái thì nhờ vả một tí cũng giao lưu với bà con cũng rất là tốt.
Anh em cũng cảm ơn.
Khi xây dựng cầu thì bà con đấy, các chị thấy đều phấn khởi vui vẻ.
Đi qua bà con đều niềm nở chào hỏi các anh em công nhân.
chúng tôi thấy rất là vui
Cảm thấy trong mình đi làm cái cầu cái ý nghĩa để được gây niềm vui cho bà con và cho tất cả xã mọi người.
Mặc dù dự án không lớn nhưng ý nghĩa xã hội rất lớn.
Đây là công trình xuất phát từ tâm tư nguyện vọng của người dân nơi đây từ nhiều đời nay.
Nên việc triển khai xây dựng cầu đáp ứng mong mỏi của hơn 300 hộ dân hai bên bờ con suối ở thôn Xóm Mỏ.
Thì người dân ở bên này là hơn trăm hộ nhưng mà ruộng nương người ta, ruộng người ta sản xuất ở bên tay phải.
Thế thành ra là suốt ngày bà con cứ sáng đi tối về, lại trưa về thì qua lửa lại đây rất là đông.
Cái lượt qua lại rất là đông.
Được sự quan tâm của các cấp và các ngành từ trung ương đến các ngành của địa phương.
Tạo điều kiện xây cái cầu này, bà con dân là phải nói rất là phấn khởi.
Mà từ đây trở đi những cái ngày mưa lũ rồi trẻ con đi học rồi bà con đi lao động đi sản xuất.
Thì nó rất là thuận lợi cho việc phát triển kinh tế của địa phương.
Tiếp nối thành công từ dự án 186 Cầu.
Treo dân sinh.
Đến nay, Ban Quản lý Dự án Cầu Dân sinh của Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Tiếp tục được giao quản lý xây dựng cầu dân sinh.
Vấn đề phối hợp với các địa phương và đơn vị liên quan trong bảo đảm chất lượng công trình luôn được chú trọng.
Dự án chúng tôi quản lý khoảng gần 800 cây cầu.
Địa bàn thì cũng rất phân tán.
Thế thành ra là cái vấn đề là chúng tôi luôn đặt vấn đề cái công tác chất lượng lên hàng đầu.
Thế thì là những cái biện pháp rồi những cái việc phối hợp.
Giữa ban quản lý dự án 3, các ban quản lý dự án của địa phương và tư vấn giám sát.
Làm thế nào để cho chất lượng công trình đạt hiệu quả cao nhất.
Đấy là cái bài toán mà lúc nào chúng tôi đặt lên hàng đầu.
Thật khó có thể nói hết được nỗi khó khăn vất vả của người dân.
Khi hàng ngày phải đi qua những cây cầu tạm bợ kết bằng tre nứa.
Đặc biệt là khi mùa mưa lũ tới.
Và mơ ước của họ là có những cây cầu vững chắc hơn.
Để hàng ngày có thể qua sông qua suối một cách an toàn.
Và giờ đây, niềm mơ ước ấy đã trở thành hiện thực.
Những cây cầu dân sinh đã được xây dựng ở những bản làng.
Những nhịp cầu nối những bờ vui và mang mùa xuân ấm áp hơn về tới những bản làng xa xôi.
Ngay trong dịp Tết Kỷ Hợi, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã hoàn thành 745 cây cầu trên khắp cả nước.
Có thể thấy đó là sự thành công của một đề án mang ý nghĩa dân sinh sâu sắc.
Tuy nhiên, ở những vùng sâu vùng xa trên khắp đất nước.
Vẫn còn cần lắm những cây cầu như thế.
Mong rằng trong thời gian tới thì sẽ được tiếp tục được sự quan tâm giúp đỡ.
Của Bộ Giao thông Vận tải, Sở Giao thông và các cơ quan đơn vị.
Để tiếp tục đầu tư các cây cầu giúp cho nhân dân đi lại thuận tiện hơn.
Và góp phần phát triển kinh tế xã hội chung của huyện ngày một tốt hơn.
Trong giai đoạn 1, với cái số vốn được Chính phủ cũng như Quốc hội cấp.
Thì chúng ta làm được khoảng dự kiến là.
Cầu. Nhưng thực tế là trong cái vốn dư tiết kiệm thì nó sẽ là lên được 2.300 cầu.
Thế thì theo cái dự án mà chính phủ phê duyệt ấy, thì cho cái dự án này là còn thiếu khoảng 1.500 cầu.
Đây là một dự án nó rất thiết thực với các cái tỉnh có các cái xã nghèo, huyện nghèo.
Người dân được hưởng lợi trực tiếp.
Và cái đây là cái mà chúng ta đi đâu cũng thấy người dân được cảm ơn Đảng và Chính phủ.
Thì mong muốn nhất là tiếp tục.
Dự án đã phê duyệt thì Chính phủ cũng như Quốc hội.
Thì nên cho bà con nhân dân, tức là cho cái dự án được vay nốt cái số 1.500 cầu còn lại.
Để mà hoàn thành được cái dự án.
Những cây cầu dân sinh được xây dựng là ước mơ của những người dân vùng sâu, vùng xa. Năm.
Tỉnh được thụ hưởng từ dự án xây dựng cầu dân sinh và quản lý tài sản đường địa phương.
Từ nguồn vốn hỗ trợ của Ngân hàng Thế giới World Bank.
Dự án hoàn thành.
Sẽ góp phần không nhỏ xóa bỏ những cây cầu tạm bợ, hư hỏng nặng và mất an toàn giao thông.
Vẫn đang tồn tại ở hầu hết các địa phương trong cả nước.
Cùng tìm hiểu kế hoạch triển khai để có thêm những cây cầu dân sinh.
Phóng viên Truyền hình Nhân dân đã có cuộc phỏng vấn bà Chen Trung Ân Ô.
Trưởng ban giao thông của Ngân hàng Thế giới tại Việt Nam.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Trước hết, xin cảm ơn bà đã tham gia trả lời phỏng vấn trong chương trình Giao thông kết nối của truyền hình Nhân dân.
Chúng tôi được biết thời gian qua, Ngân hàng Thế giới đã hỗ trợ nguồn vốn cho xây dựng đường nông thôn.
Và các cây cầu dân sinh cho Việt Nam, gọi là dự án ENRAM.
Bà hãy cho biết kết quả dự án ENRAM triển khai tại Việt Nam đến thời điểm này.
Đây là dự án đầu tiên Ngân hàng Thế giới cho vay dựa trên kết quả của ngành giao thông vận tải tại Việt Nam.
Chúng tôi rất vui vì sau 23 tháng, dự án đang được triển khai rất tốt.
Trong năm đầu tiên, chúng tôi đã dự định cải tạo và xây dựng 60 đường và đến nay đã có 26 con đường hoàn thành.
Ngoài ra, chúng tôi đã hoàn thành xây dựng 485 trên 977 cầu đã được đề ra trong kế hoạch.
Như vậy là chúng ta đã hoàn thành.
50%. Ngân hàng Thế giới đã cam kết là cung cấp nguồn vốn 385 triệu đô và cho đến nay đã giải ngân được 1/3 số vốn đã cam kết đó.
Chúng tôi rất hài lòng với kết quả này và rất cảm ơn các đối tác của chúng tôi tại Việt Nam như Chính phủ, Bộ Giao thông Vận tải.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam và các địa phương.
Họ đã làm việc hết sức nhiệt tình, tâm huyết để góp phần làm nên thành công.

Bà đánh giá như thế nào về sự phối hợp của các cơ quan liên quan trong triển khai dự án cũng như thuận lợi khó khăn khi thực hiện dự án này?
Đây là dự án có nhiều bên liên quan tham gia.
Hầu hết các tỉnh thành cùng các cơ quan trung ương và địa phương.
Tỉnh cho các dự án về đường, 15 tỉnh cho các dự án xây dựng về cầu.
Sự trao đổi hợp tác thông tin giữa các bên liên quan là hết sức quan trọng.
chúng tôi đánh giá rất cao đơn vị đối tác của các cơ quan
Đơn vị đối tác của mình là Ban Quản lý Dự án trực thuộc Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Đơn vị có rất nhiều kinh nghiệm làm các dự án có nhiều bên liên quan như thế này.
Và chúng tôi cũng tổ chức các chuyến làm việc để theo dõi tiến độ của các bên liên quan đang làm việc.
Chúng tôi đã đến thực địa tại các địa phương được hưởng lợi từ dự án.
Và phối hợp làm việc chặt chẽ với các cơ quan liên quan, bảo đảm thông suốt, phối hợp tốt.
Đây là dự án đặc biệt.
Không giống với các dự án thường thấy của World Bank là chúng tôi thường tham gia ngay từ giai đoạn đầu tiên.
Và chúng tôi phải gửi thư là không phản đối thì chính phủ Việt Nam mới cho phép đấu thầu và thực hiện dự án.
Nhưng với riêng dự án này thì chúng tôi chỉ quan tâm đến kết quả đầu ra.
Tức là bên thực hiện dự án được phép tham gia từ khâu thiết kế, thi công.
Và giai đoạn của chúng tôi chỉ là kiểm tra xem bao nhiêu km cầu đường đã được xây dựng.
Và kết quả là có đạt yêu cầu chúng tôi đề ra hay không.
Với thiết kế này thì chúng tôi rất là quan trọng việc đánh giá thẩm định độc lập.
Người đánh giá thẩm định độc lập cũng làm việc rất gần gũi, chặt chẽ với chúng tôi. Ngân hàng Thế giới.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam để tiến hành đánh giá thẩm định dự án. Sự thẩm định này phải đảm bảo là các công trình xây dựng đạt mọi yêu cầu đề ra.
Chúng tôi hiểu đây là dự án hết sức phức tạp, nhưng do các bên liên quan đều phối hợp chặt chẽ hàng ngày.
Hàng giờ, bảo đảm mọi việc thông suốt nên đến thời điểm này thì không có vấn đề gì xảy ra.
Công việc trơn tru này được thực hiện là do sự tổ chức tham vấn rất cẩn thận với cộng đồng.
Dân cư địa phương và nhận được sự ủng hộ của họ.
Phải nói thêm là với dự án có nhiều tỉnh liên quan thế này.
thì việc bao quát được hết cũng không phải là một dự án
Cũng tốn nhiều nguồn lực và chúng tôi sẽ cố gắng để công tác kiểm tra kiểm soát của dự án được thực hiện hiệu quả hơn nữa.
Những công trình giao thông sử dụng nguồn vốn từ dự án ENRAM đến nay đã thực sự phát huy hiệu quả.
Trong thời gian tới, World Bank sẽ tiếp tục có kế hoạch giải ngân dự án này như thế nào để tạo điều kiện cho giao thông Việt Nam phát triển?
Dự án của chúng ta sẽ còn kéo dài đến năm 2025.
Với cái thành công bước đầu như thế này, tuy nhiên thì chúng ta còn rất là nhiều việc phải làm.
cho đến khi kết thúc đến nay thì chúng ta mới giải quyết
Chúng ta mới giải ngân được 1/3 số vốn cam kết của Ngân hàng Thế giới đối với dự án này.
Và chúng tôi sẽ cố gắng đẩy mạnh về phối hợp làm việc hiệu quả giữa Ngân hàng Thế giới với các đối tác từ chính phủ.
Chính quyền từ trung ương và địa phương để tiếp tục thực hiện nhiệm vụ của giai đoạn tiếp theo.
Chúng tôi phải chắc chắn là bảo đảm yêu cầu rằng những cây cầu hay những con đường chỉ được cải tạo.
Thực hiện xây dựng sau khi được tham vấn chặt chẽ với cộng đồng người dân địa phương.
Và chúng tôi cũng sẽ tiếp tục sử dụng một bên thứ ba để thẩm định độc lập về chất lượng, kiểm soát vấn đề này.
Tại các công trình, các dự án cũng để đảm bảo về tiến độ vốn vay này được sử dụng một cách hiệu quả và minh bạch.
Chúng tôi còn rất nhiều việc phải làm và tôi nghĩ rằng sự tiếp tục phối hợp với các bên liên quan một cách chặt chẽ.
Thì sẽ thực hiện dự án này một cách tốt nhất.
Vậy là Tết năm nay không chỉ đến.
Với bà con các xã vùng sâu vùng xa trong những cảnh đào Tết hay nổi bánh chưng xanh.
Mà Tết còn vui theo những bước chân tới trường của các em nhỏ, bước chân người dân khi lên nương lên rẫy.
Trong những nụ cười của cụ già khi đi qua những cây cầu ý nghĩa.
Hy vọng sẽ có thêm nhiều những cây cầu dân sinh để niềm vui được nhân lên nhiều lần nữa.
Một mùa xuân mới đang rộn ràng gõ cửa. Xin kính chúc quý vị một năm mới an lành và hạnh phúc.
Xin kính chào tạm biệt.